Thành phố Hà Nội đã tổ chức đêm hội trăng rằm 2018 cho 1.000 cháu thiếu nhi và các em nhỏ có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã dự và tặng quà cho các em. Cùng dự có đồng chí Hoàng Trung Hải.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội, đồng chí Đào Ngọc Dung, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Phát biểu tại đêm hội, đồng chí Hoàng Trung Hải nhấn mạnh, Tết Trung thu hàng năm là dịp để các cấp, các ngành, đoàn thể.
Các tổ chức xã hội và nhân dân thành phố Hà Nội thể hiện tình cảm và trách nhiệm của mình dành cho trẻ em.
Đặc biệt, đêm hội trăng rằm năm nay có các em thiếu nhi có hoàn cảnh đặc biệt, gia đình gặp nhiều khó khăn.
Nhưng tất cả đều đã rất nỗ lực phấn đấu vươn lên trong cuộc sống, trở thành những người con ngoan trò giỏi.
Hy vọng những món quà trong đêm hội này sẽ tiếp thêm sức mạnh để các em trong năm học mới.
Với quyết tâm đạt được nhiều thành tích xuất sắc trong học tập và rèn luyện.
Trong không khí vui tươi.
Phấn khởi, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã trao quà tặng đại diện thiếu nhi thủ đô tiêu biểu và có hoàn cảnh đặc biệt.
Nhân dịp này, lãnh đạo thành phố Hà Nội cũng đã trao 1.000 phần quà trị giá 95 triệu đồng tặng 1.000 em nhỏ tham dự đêm hội trăng rằm. Xin chào ơn bác